Sáng nay, hơn 96.000 thí sinh tại thành phố Hồ Chí Minh đã có mặt tại các điểm thi để làm thủ tục dự thi.
Sinh hoạt quy chế thi chuẩn bị cho kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học năm hai nghìn.
Ghi nhận tại điểm thi trường Trung học cơ sở Nguyễn Du, quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Dù 9 giờ 30 mới bắt đầu làm thủ tục, nhưng từ 9 giờ, nhiều học sinh đã đến điểm thi để dò danh sách.
Tìm phòng thi. Nhìn chung, thí sinh đã chuẩn bị tâm thế thoải mái nhất, sẵn sàng bước vào kỳ thi. Em đã chuẩn bị từ một tuần trước để ôn bài kỹ và ôn lại các nội dung từ hôm qua, để hôm nay có thời gian để nghỉ ngơi, nên là giờ thì em không có lo lắng. Mình đã chuẩn bị rất là kỹ càng rồi ạ, có thể mình đã học hết tất cả mọi thứ rồi mà bây giờ mình chỉ cần ôn lại để cho kỳ tuyển sinh ngày mai nữa thôi.
Muốn là vô Marie Curie để bằng điểm em thôi, và số điểm mà em mong muốn á, có thể là tầm 24 hoặc là 23 thôi là được rồi ạ. Năm nay, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đã bố trí 158 điểm thi là những trường trung học cơ sở.
Trung học phổ thông có cơ sở vật chất tốt nhất thành phố để phục vụ kỳ thi vào lớp 10.
Trong đó có 147 điểm thi dành cho các thí sinh thi vào lớp 10 thường và 11 điểm thi dành cho thí sinh thi vào lớp 10 chuyên và tích hợp.
Đến thời điểm hiện tại, các điểm thi đã hoàn tất.
Công tác chuẩn bị cho các khâu tổ chức kỳ thi.
Giám thị sáng nay thì tất cả các cán bộ coi thi đều đã có mặt đầy đủ và đã tiến hành các cái nghiệp vụ.
Các cái hướng dẫn quy chế kiểm tra hồ sơ.
Hiện tại điểm thi có bố trí 3 phòng dự phòng.
Các phòng dự phòng này sẽ được sử dụng trong các trường hợp.
Ví dụ như có thể là có mưa gió hoặc là có những trường hợp bất thường xảy ra mà cần phải di chuyển thì chúng tôi sẽ sử dụng các phòng dự phòng.
Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học.
2023-2024 tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ diễn ra trong 2 ngày 6 và 7 tháng 6.
Thí sinh sẽ dự thi 3 môn toán, ngữ văn, ngoại ngữ.
Riêng thí sinh dự thi vào lớp chuyên sẽ tham gia thi thêm môn chuyên.
Ngày mai 6 tháng 6, thí sinh tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ bước vào ngày thi đầu tiên của kỳ thi tuyển sinh lớp 10.